Thống kê sơ bộ từ đầu mùa mưa tại thành phố Đà Nẵng cho thấy là có khoảng trên 40 điểm ngập lụt cục bộ tại quận Nội Thành.
Và có nơi thì nước lên đến hơn nửa mét.
Nhiều phương án tạm thời đang được triển khai khắc phục.
Tuy nhiên về lâu về dài thì vẫn cần phải có những giải pháp căn cơ và bền vững hơn.
Năm năm nay, gia đình bà Nguyễn Thị Ba luôn phải chịu cảnh sống chung với lụt lội như thế này.
Mỗi khi mùa mưa đến, hàng chục hộ dân tại khu phố 48 phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn.
Lại lo cảnh ngập lụt, nước tràn vào nhà.
Từ nước cao là có phải tới ngực luôn mùa đó. À.
Vô trong này nó cạn dần.
Thì quanh vô nhà rồi thì ngập nước rồi.
Cái bữa nấu ăn không được rồi.
Có bữa thì ăn mì cua.
Có bữa thì nhịn.
Thau cho nước chỗ mà nấu.
Theo thống kê từ ban chỉ huy.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng.
Riêng khu vực nội thị có khoảng trên 40 điểm ngập lụt.
Có nơi ngập sâu đến hơn nửa mét.
Gây không ít khó khăn cho việc đi lại cũng như sinh hoạt hàng ngày của người dân.
Như cách là bơm chống ngập.
Bây giờ là chúng tôi cũng đề xuất cái máy phát điện dự phòng.
Trừ trường hợp cúp điện.
Rồi đề xuất các cái máy bơm dự phòng.
Trừ trường hợp là máy bơm bị sự cố.
Rồi một số cái đề xuất về các cái trạm bơm.
Di động. Trường hợp mà nó ngập nhiều.
Thì mình sẽ mình di động để mình xử lý vấn đề này.
Trước tình hình mưa bão đang còn diễn biến phức tạp.
Đại diện Sở Xây dựng cho biết.
Đơn vị đã bố trí nhân lực thường xuyên theo dõi.
Đồng thời nhanh chóng xử lý thoát nước tại những khu vực trung tâm.
Bốn trạm bơm Thuận Phước, Trần Thị Lý, Trương Chí Cương, K20.
với tổng công suất trên 20 m ba một giây.
Sẽ được vận hành tối đa khi khu vực nội thị xuất hiện ngập úng cục bộ.